Khu vực doanh nghiệp nhà nước hiện nay đã thu hẹp rất nhiều về mặt số lượng so với thời gian trước đây.
Sự vận hành của doanh nghiệp cũng thu hẹp trong nhiều lĩnh vực.
Tuy nhiên, doanh nghiệp nhà nước vẫn thể hiện được vai trò đúng như nghị quyết của Trung ương Đảng đặt ra.
Tức là vẫn giữ vị trí then chốt trong nền kinh tế.
Mời quý vị khán giả đón xem chương trình Hướng về Đại hội 13 của Đảng.
Đổi mới và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước được phát sóng lúc 20 h 20 phút ngày 13 tháng 10 trên truyền hình Nhân dân.